Ngày mai là ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10, ngày mà các chị em được tôn vinh và nhận được sự quan tâm đặc biệt hơn ngày bình thường.
Thông qua những lời chúc, những món quà ý nghĩa hay là những bó hoa tươi thật đẹp.
Và nếu như chúng ta dạo qua một vòng thị trường thì có thể thấy giá hoa tươi đã bắt đầu tăng.
Sau thời gian dài rớt giá thảm hại, thậm chí phải đổ bỏ hoa do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Những ngày gần đây, giá hoa hồng Đà Lạt tăng vọt.
Ví dụ như hoa hồng Ecuador từ 10.000 đến 12.000 đồng một bông, hồng nhung 5.000 đồng một bông, các loại còn lại khoảng 4.000 đồng một bông.
Các loại hoa hồng bán theo bó 50 bông có giá 120.000 đồng, nay tăng lên là 200.000 đồng.
Trên thị trường năm nay cũng xuất hiện bình hoa có giá lên tới 50 triệu đồng.